Bộ Ngoại giao Nga thông báo mở rộng đáng kể danh sách các quan chức và chính trị gia Liên minh châu Âu EU.
Bị cấm nhập cảnh Nga nhằm đáp trả vòng trừng phạt mới nhất của khối này.
Hôm 21 tháng 2, các quốc gia thành viên EU đã phê chuẩn gói trừng phạt thứ 13 nhằm vào Nga.
Liên quan đến chiến dịch quân sự của Moscow tại Ukraine, cấm gần 200 thực thể và cá nhân.
Bị cáo buộc giúp Nga mua vũ khí hoặc liên quan đến các vụ bắt cóc trẻ em Ukraine.
Điều mà Moscow phủ nhận. Theo dự kiến, gói trừng phạt này sẽ chính thức được phê duyệt.
Vào thời điểm đánh dấu năm thứ hai xảy ra xung đột Nga-Ukraine.
Ngày hôm nay 24 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh rằng các hành động của EU là bất hợp pháp.
Và làm suy yếu các chuẩn mực pháp lý quốc tế, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục đáp trả.
Các hành động thù địch của các nước phương Tây.